Trước diễn biến phức tạp của dịch sốt xuất huyết, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động các biện pháp phòng trừ.
Khống chế, không để dịch bệnh bùng phát và lây lan trên diện rộng.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã ghi nhận 36 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Giải khắp trên các huyện, thành phố, thị xã. Tính riêng trong tháng 7, khoa bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên đã tiếp nhận gần 20 ca nhập viện do sốt xuất huyết.
Tăng gấp nhiều lần so với năm 2016, trong đó khoảng 2/3 số ca sốt xuất huyết nhập viện.
Ở giai đoạn nguy hiểm của bệnh. Biểu hiện ban đầu là nóng rét, đau đầu, buồn nôn và đi ngoài. Thì sau thời gian khoảng 3 ngày thì mình nhập viện. Đặc biệt từ đầu tháng 7 tới giờ thì chúng tôi tiếp nhận trên 20 ca. Thì các ca bệnh sốt xuất huyết năm nay thì có một cái đặc biệt khác là cái thời gian sốt kéo dài. Trước đây thì bệnh nhân chỉ
Sốt khoảng 3 ngày, 4 ngày đầu, nhưng có những cái bệnh nhân mà chúng tôi theo dõi là sốt đến 7, 8 ngày.
Bệnh nhân vẫn sốt và bệnh nhân nghĩ rằng là bệnh sốt virus, bệnh nhân điều trị tại nhà.
Sau 7 đến 8 ngày không đỡ thì bắt đầu lúc đấy mới vào viện. Thì khi vào viện thì lúc đấy tình trạng thì thường là bệnh nhân mệt mỏi hơn.
Tổn thương gan nặng hơn và lúc đó có thể là có những trường hợp là số lượng tiểu cầu giảm.
Tuy nhiên thì với một cái số lượng bệnh nhân trong đầu tháng 7 thì chưa có cái trường hợp nào nặng đến mức.
Chúng tôi phải can thiệp quá tích cực thì cũng chưa có trường hợp nào tử vong.
Hai trường hợp là chuyển tuyến.
Trong các ca sốt xuất huyết đã nhập viện, có 2 bệnh nhân tại thành phố Thái Nguyên không di chuyển qua vùng dịch mà vẫn mắc bệnh.
Do vậy, nguy cơ xuất hiện các ổ dịch tại tỉnh Thái Nguyên là điều hoàn toàn có thể xảy ra nếu không có biện pháp phòng bệnh kịp thời.
Trước tình hình đó, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Thái Nguyên đã chủ động tuyên truyền, khoanh vùng và phun thuốc dập dịch.
Tại các gia đình và khu dân cư ngay sau khi phát hiện ca mắc sốt xuất huyết.

trung tâm y tế dự phòng tỉnh thái nguyên đã chủ động tuyên truyền khoanh vùng và phun thuốc dịch tại các gia đình và khu dân cư ngay sau khi phát hiện ca mắc sốt xuất huyết
Trung tâm y tế cấp huyện tăng cường hơn nữa các biện pháp tuyên truyền về diễn biến của dịch bệnh, mức độ nguy hiểm của sốt xuất huyết và các biện pháp phòng chống bệnh, kiên quyết không để dịch sốt xuất huyết lan rộng.